Ban Quản lý Dự án 2 vừa đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét báo cáo Thủ tướng Chính phủ quyết định chủ trương đầu tư dự án kết nối giao thông các tỉnh miền núi phía Bắc, vay vốn của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Dự án dự kiến xây dựng tuyến nối Lai Châu với cao tốc Nội Bài Lào Cai dài 147 km, xây dựng mới 14 km đạt tiêu chuẩn đường cấp 3 miền núi và tuyến nối Nghĩa Lộ Yên Bái với cao tốc Nội Bài Lào Cai dài 51,4 km, xây dựng mới 4,6 km, đạt tiêu chuẩn đường cấp 4 miền núi.
Tổng mức đầu tư dự án là 5.370 tỷ đồng, tương đương 236,6 triệu đô la Mỹ. Trong đó.
Vốn vay ADB là 192,84 triệu đô la Mỹ, vốn đối ứng của chính phủ Việt Nam là 43,829 triệu đô la Mỹ.
Trong trường hợp được chính phủ chấp thuận, đơn vị chuẩn bị dự án muốn ký hiệp định vay ADB trước ngày 31 tháng 12 năm 2018, tận dụng vốn vay ưu đãi trước khi Việt Nam tốt nghiệp ADF vào tháng 1 năm 2019. Dự án cũng đã được ADB đưa vào danh sách tài trợ chính thức tài khóa năm 2019.